Truy tố, trong năm 2021, cơ quan điều tra công an tỉnh Khánh Hòa nhận được đơn tố cáo của tu sĩ Phật giáo TDT.
Ông TQD và Trần Văn Đức tố cáo Trần Minh Toán sử dụng trang mạng xã hội vu khống, nhục mạ danh dự.
Qua quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định Toán lập và quản lý hai kênh YouTube Toán Trần Channel và Toán Trần Official.
Bị cáo có quan điểm bảo vệ hoạt động của tổ chức tự xưng là Tỉnh thất Bồng Lai.
Sau đó đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Do đó, Toán đã dùng hai kênh YouTube của mình để tấn công.
Và nhục mạ những người có quan điểm lên án Tịnh thất Bồng Lai.
Qua giám định, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa xác định.
Trong 15 video từ hai kênh YouTube của Toán, có 4 video xúc phạm và xâm phạm nghiêm trọng đến ông Trần Văn Đức.
Các video khác có nội dung xúc phạm danh dự và đời sống của các bị hại còn lại.
Tại phiên xét xử, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị phạt bị cáo Trần Minh Toán.
Về tội làm nhục người khác với mức án từ 6 đến 9 tháng tù.
Bào chữa cho bị cáo, các luật sư đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Cho rằng cơ quan điều tra đã vi phạm thủ tục tố tụng.
Luật sư bào chữa cũng đề nghị xem xét tình tiết giảm nhẹ bị cáo phạm tội trong tình trạng bị kích động tinh thần.
Hội đồng xét xử nhận định, các cơ quan tố tụng đã làm đúng các quy định thủ tục tố tụng hình sự.
Bị cáo Toán đã xác nhận các video cơ quan điều tra thu thập là của mình.
Do đó, hội đồng xét xử đã bác yêu cầu trả hồ sơ điều tra lại của các luật sư.
Bị cáo Toán đã phạm tội thông qua mạng xã hội, gây nhiều dư luận trong xã hội.
Gây mất tình hình trật tự trong phạm vi rộng, mức độ nguy hiểm cho xã hội là nghiêm trọng.
Trước đó, bị cáo đã bị công an địa phương xử phạt 200.000 đồng vì hành vi có lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Tại phiên xét xử, bị cáo Toàn đã thành khẩn khai báo và đồng ý bồi thường thiệt hại cho bị hại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Minh Toán mức án trên.
Vậy theo quý vị khán giả, việc công an tỉnh Long An tiếp tục chốc tận dễ điều tra, có phanh phui được sự thật?
Và những lời đồn xung quanh có đúng như cư dân mạng đang đồn thổi.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu bạn muốn xem thêm các tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.